Nga có thể sẽ cắt giảm nguồn cung khí đốt của Ukraine từ ngày 28 tháng 11 tới đây.
Đây là cảnh báo của Tập đoàn Năng lượng Quốc gia Gazprom sau khi cáo buộc phía Ukraine cố tình để thất thoát một phần khối lượng khí đốt đáng lẽ ra phải đến Moldova.
Theo thông báo của tập đoàn Gazprom ngày 22 tháng 11, khí đốt của Nga bán cho Moldova thông qua Ukraine không hoàn toàn đến được nước này.
Phía Nga cáo buộc Kiev đã điều chỉnh dòng chảy khí đốt qua trạm trung chuyển Sudzha, theo đó giữ lại khoảng 52,52 triệu mét khối khí đốt trên lãnh thổ Ukraine.
Gazprom cảnh báo nếu lượng khí đốt cấp cho Moldova tiếp tục bị hao hụt, họ sẽ đáp trả bằng cách giảm nguồn cung.
Hiện phía Ukraine đã bác bỏ cáo buộc của Gazprom, đồng thời công bố kế hoạch tăng phí vận chuyển dầu Nga qua trạm Druzhba tới EU do chi phí cao hơn vì các cuộc không kích của Nga nhắm vào cơ sở hạ tầng năng lượng của nước này.